Tiếp tục cập nhật về tình hình của cơn bão số 16 có tên quốc tế là Tembin.
Hiện nay, bão tiếp tục có xu hướng yếu dần, hoàn lưu bão đang gây mưa cho các tỉnh Nam Bộ.
Tại quần đảo đã có gió giật mạnh cấp 7.
Vào hồi 19 giờ tối nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,5 độ Vĩ Bắc, 107,7 độ Kinh Đông, cách Côn Đảo khoảng 130 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây và suy yếu thêm.
Đến 7 giờ ngày 26 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,7 độ Vĩ Bắc, 105,0 độ Kinh Đông, ngay trên vùng ven biển từ Trà Vinh đến Cà Mau.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Độ di chuyển khoảng 20 km một giờ.
Trong đêm ngày 25 tháng 12, vùng biển các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau, bao gồm cả Côn Đảo, có gió mạnh dần lên cấp 6, 7, sau tăng lên cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, 9, giật cấp 11.
Ven biển các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau có khả năng nước biển dâng do bão khoảng 0,5 mét, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Ngoài ra do ảnh hưởng của hoàn lưu phía Bắc bão số 16 kết hợp với không khí lạnh, ở vùng biển từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa có gió mạnh cấp 6, 7, giật cấp 9.
Vùng biển Ninh Thuận, Bình Thuận, bao gồm cả đảo Phú Quý, có gió mạnh cấp 7, 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét.